Chưa phải là siêu bão hay bão lớn nhất tại Việt Nam từ trước tới nay. Vậy mà cột điện đổ hàng loạt rồi.
Chẳng lẽ cứ mỗi cơn bão đi qua lại lặp lại tình trạng này chỉ vì cột điện đã đạt tiêu chuẩn của các bác?
Tôi không hiểu về kỹ thuật như giải thích từ các đơn vị điện lực, nhưng đổ nhiều như vậy chắc chắn là có vấn đề về chất lượng.
Cột điện theo tiêu chuẩn mà đổ như vậy gây thiệt hại to lớn về kinh tế thì ai chịu trách nhiệm? Chưa kể những rủi ro liên quan tới tính mạng con người.
Nhiều cư dân mạng đặt ra vấn đề rằng nếu cột điện đã được làm theo đúng tiêu chuẩn quy định và không có chuyện rút ruột nguyên vật liệu.
Thì việc đưa cột điện theo tiêu chuẩn không phù hợp với điều kiện thực tiễn của địa phương, gây ra thiệt hại nghiêm trọng thì ai phải chịu trách nhiệm hay đổ tại do bão?
Một cư dân mạng chia sẻ.
Ở quê tôi có những trụ điện từ trước khi tôi sinh ra. Hàng năm, bão vẫn cứ vững vàng. Thậm chí khi bị xe tải quệt phải, bong hết bê tông cũng vẫn trụ vững.
Không như loại trụ điện kỳ cục này.
Cư dân mạng khác thì ví von rằng.
Ngày trước bão to nhỏ không thấy gãy, nay nhờ có công nghệ cột mới mà đổ gãy nhiều la liệt, nguy hiểm quá nhiều mà tiền của thay thế cột mới lại được mùa chi tiêu.
Và những tiêu tốn tiền của này chắc chắn lại được hạch toán vào chi phí giá bán điện cho người dân.
Rõ ràng những lo ngại về chất lượng cột điện và sự lãng phí về mặt kinh tế do cột điện đổ gây ra là không nhỏ.
Và đông đảo cư dân mạng đang đặt ra yêu cầu về việc tìm ra nguyên nhân và khắc phục chất lượng hệ thống cột điện hiện nay nhằm tránh những hậu quả có thể xảy ra mỗi mùa mưa bão.
Cột thiết kế không chống được gió bão rồi, các khu vực chịu gió bão nhiều thì cần có thiết kế bê tông cốt thép giữ ứng lực là đúng.
Nhưng cốt thép như hình ảnh này thì sao chịu nổi? Sắt rất bé, nhỏ. Khi thiết kế không tính sức chịu xoắn, chịu uốn rồi. Trụ này chỉ làm trụ rào thôi.
Người dân chống bão đã mệt, nay lại lo chống cột điện thì sao chịu nổi nữa.
Nếu cột làm đúng theo tiêu chuẩn thì phải xem thiết kế có đảm bảo chất lượng không. Một sự lãng phí tiền của và nguồn lực không hề nhỏ.
Liên quan tới vụ việc, ngày 21 tháng 9, theo thông tin báo điện tử Tiền Phong cho hay.
Lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa chỉ đạo đơn vị trực thuộc tạm dừng sử dụng cột điện ly tâm dự ứng lực.
Tại những vùng có bão để nghiên cứu đánh giá lại.
Và cư dân mạng hy vọng rằng những cột điện theo tiêu chuẩn sẽ thực sự có chất lượng đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Bạn hãy chia sẻ quan điểm của bản thân và cùng tương tác với chúng tôi qua fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Thưa quý vị và các bạn.
Bộ Công an đã chính thức lấy ý kiến rộng.
Rãi trong nhân dân về dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Một trong những điểm mới đáng chú ý được dư luận quan tâm là quy định về đổi giấy phép trừ điểm đối với giấy phép lái xe.
Quy định trừ điểm giấy phép lái xe được coi như là một giải pháp giúp nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Theo ghi nhận của phóng viên INTV thì đa phần người dân đều bày tỏ sự đồng tình ủng hộ và đánh giá cao quy định này.
Tuy nhiên, điều mà ai cũng băn khoăn đó là việc thực thi quy định thì cần phải đảm bảo tinh thần thượng tôn pháp luật.
Cả lực lượng chức năng và người tham gia giao thông phải thực hiện nghiêm túc, công khai và minh bạch.
Anh Lê Hồng Phúc hành nghề lái taxi tại Hà Nội đã 8 năm nay.
Khi biết quy định trừ điểm giấy phép lái xe, anh Phúc rất đồng tình ủng hộ.
Anh cho rằng quy định này sẽ giúp nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, ở góc độ một người mưu sinh bằng nghề vận tải hành khách, anh Phúc cũng có những băn khoăn.
Nhưng thử hỏi rằng là những cái phương tiện giao thông hoặc là đường xá cầu cống của mình nó có đã đủ áp dụng để cho giao thông của mình chưa?
Nó đủ văn minh chưa?
Đấy, nó bất cập nhau ở chỗ đấy rồi, hay anh đưa ra nó là cái chủ trương tốt thôi.
Thế nhưng mà nó phải thực tế, áp dụng nó phải công khai minh bạch.
Theo tôi thấy thì là nếu mà bây giờ mà áp dụng cái lỗi đấy thì là sẽ nâng cao ý thức của người dân về an toàn giao thông.
Tuy nhiên là phải áp dụng là công khai minh bạch để chúng tôi có thể.
Theo dõi được cái điểm số của chúng tôi bị trừ như nào một cách rõ ràng.
Chuyên gia giao thông, ông Nguyễn Văn Thanh cho rằng quy định trừ điểm bằng lái nếu được xây dựng phù hợp với tình hình giao thông Việt Nam.
Và được thực hiện nghiêm minh, chắc chắn sẽ góp phần mang lại chuyển biến tích cực về trật tự an toàn giao thông.
Quy định những lỗi nào bị trừ điểm phải hết sức công khai minh bạch.
Những cái lỗi đơn giản thôi, đừng có nói dài dòng gì cả.
Để cho người đập vào người lái xe biết là ông mà bị cái lỗi này thì ông bị trừ ngày này.
Điểm rất công khai.
Hai là cái việc trừ đó cũng được công khai trên mạng.
Cái này rất quan trọng.
Công khai trên mạng, mọi người được giám sát.
Bản thân cái người lái xe cũng biết là ta hiện nay ta đã bị mất bao nhiêu điểm rồi.
Như vậy, hầu hết các ý kiến đều băn khoăn về việc thực thi quy định phải đảm bảo tính nghiêm minh, công khai và minh bạch.
Cả từ phía lực lượng chức năng và người tham gia giao thông.
Giải đáp những băn khoăn này, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định.
Quy định này nằm trong dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật này sẽ ưu tiên ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ hiện đại trong giám sát, chỉ huy, điều hành giao thông, kiểm soát, phát hiện xử lý vi phạm.
Theo đó, sẽ có cơ sở dữ liệu về xử lý vi phạm.
Người dân và lực lượng chức năng dễ dàng kiểm tra, đối chiếu và giám sát chéo để tránh nảy sinh tiêu cực.
Cái hệ thống này chính là theo dõi liên kết giữa các lần vi phạm.
Bằng cách là cái lỗi đó theo cái xử phạt hành chính là bao nhiêu điểm.
Thì tương ứng đó trong cái hệ thống theo dõi thì anh sẽ.
Mất bao nhiêu điểm ở giấy phép.
Thì người dân hoàn toàn yên tâm là cái việc đó là một cái hệ thống quản lý song song.
Chứ không phải là một cái biện pháp xử lý vi phạm hành chính.
Và tôi nhắc lại, mục tiêu là để theo dõi cả quá trình.
Để anh thấy là anh phải chấp hành.
Thì anh sẽ không mất cái quyền tự lái xe của mình.
Quy định trừ điểm vào giấy phép lái xe đã được nhiều quốc gia trên thế giới áp dụng.
Cụ thể tại Trung Quốc, nếu vi phạm mất 12 điểm trong một năm sẽ bị treo bằng.
Người dân nước này chỉ cần chạm ngưỡng phạt 8 điểm là đã bị tịch thu bằng lái.
Và những điểm phạt này sẽ tồn tại rất lâu trên hệ thống dữ liệu.
Tại Anh, hệ thống điểm bằng lái được quy định trong luật xử lý vi phạm an toàn giao thông đường bộ.
Áp dụng từ những năm 1988.
Cách đây khoảng tầm 10 năm thì trong Liên minh châu Âu có 27 nước thì đã có 20 quốc gia.
Đã áp dụng giải pháp quản lý điểm trên bằng lái đối với người lái xe.
Thế và ở đây là tại sao cái giải pháp này lại có hiệu quả như vậy?
Là bởi vì là khi.
Khi mà người lái xe vi phạm bị phát hiện và bị tích điểm lần đầu, ví dụ như là 3 điểm hoặc 6 điểm.
Thì họ luôn luôn nhớ trong đầu là mình sẽ phải lái xe an toàn hơn.
Bởi vì nếu như mà mình vi phạm tiếp theo, có thể mình phải đi học lại, có thể mình phải đi thi lại.
Và chính cái điều đó làm cho người ta rất chủ động, rất tuân thủ.
Và điều đó thể hiện cái tính giáo dục nhân văn răn đe rất là tốt.
Thưa quý vị, liên quan tới dự thảo luật lực lượng tham gia đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Theo Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cần phải thống nhất ba lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng, công an xã bán chuyên trách.
Kết thúc nhiệm vụ công an xã thành một lực lượng với tên gọi chung là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Được bố trí ở thôn, tổ dân phố, đơn vị dân cư tương đương thuộc địa bàn cấp xã.
Bởi đây là những lực lượng được hình thành trên phạm vi toàn quốc, đã ra đời từ rất lâu.
Và được điều chỉnh trong nhiều văn bản pháp luật, có mối quan hệ chặt chẽ với chính quyền cơ sở.
Có sự hỗ trợ và được đánh giá là hoạt động có hiệu quả.
Còn với lực lượng tự quản khác như là câu lạc bộ phòng chống tội phạm, các hiệp sĩ đường phố.
Hình thành tự phát đơn lẻ ở nhiều địa phương, không bao trùm toàn quốc.
Cần phải đánh giá thận trọng cả về lý luận và thực tiễn.
Tuy nhiên thì không phải chuyện ra đời của luật lực lượng đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ làm giảm vai trò của các lực lượng này mà còn được phát huy.
Vậy thì cần phải sắp xếp quản lý những mô hình tổ chức tự quản này như thế nào?
Để không bị chồng chéo mà vẫn phát huy được hiệu quả.
Thì ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay Thiếu tướng Nguyễn Thị Xuân.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 14.
Xin được cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa bà là hoạt động của các câu lạc bộ phòng chống tội phạm hay là các hiệp sĩ đường phố.
Là một trong những mô hình tự phát của quần chúng nhân dân.
Trong hoạt động đảm bảo an ninh, tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vậy thì bà đánh giá về hiệu quả của những cái mô hình này như thế nào ạ?
Để đẩy mạnh cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì phải nói rằng là những cái năm qua, lực lượng công an chúng ta đã tham mưu.
Cho chính quyền địa phương hình thành xây dựng các cái mô hình.
Quần chúng tự quản.
Trong cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phải nói là trong những cái mô hình đấy thì chúng ta phải xác định.
Rằng là có những cái mô hình mà phải nói rằng là cái rất hiệu quả.
Chẳng hạn như là những cái mô hình như là tiếng mõ an ninh.
Hay là tiếng kẻng an ninh, hay là cái số nhà an ninh, đấy, số nhà an ninh.
Hay là cái camera an ninh.
Thì chúng ta thấy rằng là những cái mô hình này là nó giúp cho.
những người dân bảo vệ an ninh tổ quốc
Trong những cái khu xóm đó.
Động viên nhau chấp hành đúng cái pháp luật.
Hai nữa là khi có những cái mâu thuẫn xảy ra trong nội bộ.
Quần chúng nhân dân ở cái khu xóm đấy thì họ đứng ra hòa giải.
Hoặc là họ tố giác những cái tội phạm.
Hay là họ tham gia vào cái phòng chống cái tệ nạn.
Ở cái khu phố của họ.
Phải nói là đánh giá rất là hiệu quả về những cái mô hình này.
Thế thì trong đó thì phải nói rằng là có những cái mô hình.
Chẳng hạn như là câu lạc bộ.
Phòng chống tội phạm.
Hiện nay thì hình thành cũng rất là nhiều địa phương.
Nhưng mà đặc biệt nhất là cái câu lạc bộ.
Phòng chống tội phạm ở Bình Dương.
Thì lại có quyết định thành lập của.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và họ có những cái chế độ chính sách cách cụ thể.
Do địa phương chi trả.
Và chúng ta đánh giá rằng là.
Những cái mô hình quần chúng tự quản hiện nay.
Đã giúp cho lực lượng công an.
Đẩy mạnh cái phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng như là xây dựng cái thế trận.
An ninh nhân dân, thế trận lòng dân.
Để mà giúp lực lượng chúng ta.
Trong công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Cũng như là phát hiện những cái vi phạm pháp luật khác.
Như bà nói thì rõ ràng là.
Hoạt động của các cái mô hình tự quản.
Đặc biệt là các cái mô hình như là.
Câu lạc bộ phòng chống tội phạm.
Hiệp sĩ đường phố thì đã được.
Người dân ghi nhận đánh giá rất là cao.
Trân trọng cái sự nghĩa hiệp của các anh.
Khi mà tham gia bảo vệ lợi ích của người khác.
Tuy nhiên thì trong quá trình hoạt động.
Thì cũng xảy ra một số chuyện đáng buồn.
Và xin mời quý vị cùng theo dõi clip sau đây.
Ngày 15 tháng 5 năm 2018.
Đội hiệp sĩ Tân Bình, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham gia truy bắt tội phạm.
Và bị các đối tượng manh động chống trả.
Làm hai hiệp sĩ tử vong.
Là Nguyễn Hoàng Nam và Nguyễn Văn Thôi.
Cùng ba hiệp sĩ khác bị thương.
Tháng 10 năm 2019.
Quá trình truy bắt tội phạm.
Hiệp sĩ Nguyễn Thanh Hải đã vi phạm.
Quy chế hoạt động phòng chống truy bắt tội phạm.
Trong địa bàn phường.
Khi đi qua địa bàn khác không báo.
Cho ban chủ nhiệm biết.
Và câu lạc bộ ở địa bàn đó cùng phối hợp.
Cảm thấy quy định gò bó.
Nên hiệp sĩ Hải đã viết đơn xin thôi.
Không tham gia câu lạc bộ phường Phú Hòa.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Dù anh Hải đã gắn bó với câu lạc bộ này.
Qua clip vừa rồi thì có thể thấy rằng là.
Trong thời gian qua thì cũng có những cái thành viên.
Trong các câu lạc bộ tự quản này.
Họ đã có những cái biểu hiện như là lạm quyền.
Rồi là thiếu trang bị, thiếu hiểu biết.
Nên là dẫn tới những cái vi phạm.
Rồi là ảnh hưởng.
Tới sức khỏe và thậm chí là tính mạng.
Vậy theo bà thì nguyên nhân từ đâu ạ?
Có thể nhận thấy rằng là phải nói.
Một số cái câu lạc bộ.
Phòng chống tội phạm của chúng ta.
Hiện nay phần lớn là tự phát.
Cái thứ hai nữa là họ hoạt động đơn lẻ.
Ở các cái địa phương.
Nhưng mà riêng cái câu lạc bộ.
Phòng chống tội phạm ở Bình Dương thì là có tổ chức.
Còn về cái hiệp sĩ.
Hiệp sĩ đường phố.
Thực ra thì đây là những cái người.
Người ta rất tự nguyện.
Họ tham gia.
Bằng cái nghĩa cử, bằng cái hành.
Động nghĩa hiệp của họ ra tay.
Khi phát hiện những cái đối tượng.
Những cái thành phần tử xấu trên đường phố.
Hay là những người gặp hoạn nạn.
Trên đường phố.
Thế thì phải nói rằng là.
Họ thì dành một cái thời gian ở trong cái ngày của mình.
Đi xe máy trên các cái tuyến phố.
Hay là những cái khu vực.
Thường xảy ra những cái tội phạm.
Thì họ ra tay.
Thế nhưng mà phải nói rằng là.
Họ không có những cái cơ quan nào quản lý.
Đấy, ngay cả cái tên gọi.
Thì họ cũng là.
Giống như là người nhân dân yêu quý.
Người ta tự đặt tên cho họ.
Hay là chính họ cũng tự đặt tên cho mình là cái.
Hiệp sĩ đường phố.
Nhưng mà họ lại không có cái hướng dẫn về nghiệp vụ.
Cái kỹ năng.
Họ thiếu về cái kỹ năng.
Thiếu về cái trang bị kiến thức.
Về nghiệp vụ.
Đôi khi thì họ hành động.
Theo một cái bản năng tùy nghi.
Và đặc biệt họ không có những cái cơ sở pháp lý.
Về cái trách nhiệm quyền hạn.
Cho nên là dễ dẫn đến cái sự lạm quyền.
Và thiếu cái kỹ năng để xử lý các cái tình huống.
Cho nên có thể là có những cái.
Dẫn đến những cái thiệt hại về tính mạng và sức khỏe.
Rõ ràng là chúng ta cũng không phủ định được những cái.
Hiệu quả mà họ đã mang lại.
Vậy thì thưa bà, khi mà chúng ta xây dựng luật lực lượng tham gia đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Thì sẽ cần phải xác định rõ hơn về cái tính chất phối hợp.
Hỗ trợ với lực lượng công an xã chính quy như thế nào?
Để cho những cái câu lạc bộ phòng chống tội phạm.
Hiệp sĩ đường phố này có thể phát huy được hiệu quả của mình.
Mà không bị chồng lấn cũng như là gọi là làm thay nhiệm vụ của lực lượng công an?
Khi Bộ Công an đề xuất xây dựng cái dự án luật.
Về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở đó.
Thế thì ngay trong về cái phạm vi điều chỉnh đối tượng.
Hay là cái vị trí chức năng của lực lượng này.
Thì cũng xác định là lực lượng quần chúng tự nguyện.
Và họ được tuyển chọn.
Nhưng mà tham gia có tính chất là tham gia hỗ trợ lực lượng công an.
Mà là trực tiếp lực lượng công an xã chính quy hiện nay.
Bởi vì thực ra hiện nay thì Bộ Công an cũng đã triển khai.
Cái công an xã chính quy ở các xã.
Tuy nhiên đây thì cũng mới chỉ là quy định về cái khung.
Với cái số lượng là 3 đến 5 công an xã chính quy.
Và với cái số lượng lực lượng công an xã chính quy như vậy thì rất mỏng.
Không thể dàn trải, không thể phân tán.
Trải khắp toàn bộ các cái thôn xóm của trong một cái xã được.
Cho nên là rất cần.
Cái lực lượng rộng khắp ở các cái khu phố, các cái thôn xóm. Và chính vì vậy cho nên chúng ta hiện nay.
Có những cái lực lượng như là công an xã bán chuyên trách sau khi hết nhiệm vụ, hay là lực lượng dân phòng, hay là lực lượng bảo vệ dân phố, thì đây sẽ là cái lực lượng mà sẽ thành cái tham gia vào cái điều chỉnh trong.
cái lực lượng công an xã chứng quy như vậy thì rất mỏng
Cũng giống như là một cái hạt nhân rất quan trọng.
Để đẩy mạnh về cái thực hiện các cái mô hình.
Các cái hình thức tự quản trong cái.
Về an ninh trật tự ở cộng đồng dân cư.
Và vì vậy cho nên là.
Trong cái luật thì xác định rõ về cái tính chất là chỉ tham gia hỗ trợ.
Cho nên là.
Và nó cũng có.
Là cái quy định về những cái nhiệm vụ quyền hạn hay là những cái điều cấm.
Cho nên là chúng tôi xác định rằng là.
Chúng tôi thấy rằng là nó không thể chồng lấn.
với cái lực lượng công an xã chứng quy
Nhiệm vụ của lực lượng công an xã chính quy.
Cũng như là không thể thay cái vai trò.
Nhiệm vụ của lực lượng công an xã chính quy được.
Rõ ràng là sẽ có một sự.
Rõ ràng, phân công phân cấp đúng không ạ?
Vậy như bà vừa chia sẻ.
Thì rõ ràng là bên cạnh cái vai trò.
Nòng cốt của lực lượng công an xã.
Đảm bảo trật tự an ninh ở cơ sở.
Thì rất cần cái phát huy cái vai trò của quần chúng.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự.
Thưa bà, khi mà luật lực lượng tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Ở cơ sở ra đời thì chúng ta.
Như là Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định thì làm thế nào?
Để chúng ta vẫn phát huy được vai trò.
Của những cái tổ chức tự quản.
Của nhân dân ạ?
Chúng tôi thấy rằng là cái việc mà cái.
Hiện nay chúng ta đã và đang.
Duy trì các cái mô hình.
Quần chúng tự quản trong cái phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và khi xây dựng cái lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự Tổ quốc.
Ở cơ sở thì.
Đây là cái lực lượng mà nó có.
Những cái chức năng nhiệm vụ rất cụ thể rồi.
Thì chúng ta sẽ.
Chính cái lực lượng tham gia quần chúng.
Tham gia lực lượng bảo vệ an ninh.
Trật tự cơ sở này sẽ là cái nòng cốt.
Trong cái phong trào thúc đẩy.
Các cái mô hình quần chúng tự quản.
Và hiện nay thì chúng tôi thấy rằng là.
Trong rất hàng ngàn các cái mô hình.
Quần chúng tự quản.
Mà ở các địa phương đang.
Đã có trong cái phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì chúng ta cần là phân định rõ.
Về cái chức năng nhiệm vụ.
Của cái lực lượng bảo vệ.
An ninh trật tự cơ sở này.
Và cái quan hệ phối hợp.
Với các cái mô hình này.
Và đây chính cái lực lượng này sẽ là.
Cái lực lượng mà thúc đẩy nhân rộng.
Các cái mô hình quần chúng tự quản.
Của chúng ta hiện nay.
Và cần thiết nữa thì chúng ta cũng cần phải có.
Những cái sự sắp xếp.
Sắp xếp lại.
Quản lý lại các cái mô hình này.
Làm sao cho nó hoạt động hiệu quả hơn.
Để làm sao hình thành một cái thế trận.
An ninh nhân dân vững chắc ở địa bàn cơ sở. Dạ vâng.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi.
Và chương trình sẽ được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.